Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt các đồng chí nguyên là đại biểu Quốc hội chuyên trách ở Trung ương.
Cán bộ thuộc diện quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, công chức và người lao động thuộc Văn phòng Quốc hội đã nghỉ hưu tại thành phố Hà Nội.
Tham dự buổi gặp mặt còn có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điểm lại một số kết quả nổi bật của Quốc hội trong năm 2015.
Khẳng định Quốc hội khóa 14 tiếp tục đà đổi mới và nhận được sự đồng thuận cổ vũ rất lớn của cử tri và nhân dân cả nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng những kết quả nổi bật đã đạt được trong năm qua của Quốc hội đã kế thừa trên nền móng vững chắc của các nhiệm kỳ trước.
Và tiếp tục đổi mới, phát triển, hoạt động nhịp nhàng, hiệu quả, thực hiện tốt các chức năng của Quốc hội.
Đồng thời nhấn mạnh, năm 2017 là năm thứ hai triển khai nghị quyết của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ hai và Quốc hội tiếp tục thực hiện các chức năng quan trọng của mình.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ đề ra, Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội cần phát huy kết quả đã đạt được, đoàn kết đổi mới phương thức hoạt động.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến các đồng chí nguyên là đại biểu Quốc hội chuyên trách ở Trung ương, cán bộ thuộc diện quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Công chức và người lao động thuộc Văn phòng Quốc hội đã nghỉ hưu tại thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn tiếp tục nhận được sự đóng góp của các đồng chí để Quốc hội nâng cao chất lượng lập pháp, giám sát, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.